hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Hội đồng xét xử sẽ tách hồ sơ để họ khởi kiện bằng một vụ án dân sự khác. Đối với 39 bị hại và luật sư bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp cho hai bị hại khác, đề nghị được tiếp tục thực hiện hợp đồng chuyển nhượng đất nền dự án. Hội đồng xét xử yêu cầu bị cáo Luyện và bị cáo Mai có trách nhiệm hoàn trả số tiền mà các bị hại đã nộp vào công ty Alibaba.
Đối với đề nghị của 58 người có quyền lợi nghĩa vụ liên quan đến yêu cầu được tiếp tục thực hiện hợp đồng chuyển nhượng.
Quyền sử dụng đất đã thỏa thuận ký kết với các bị cáo Nguyễn Thái Lực, Nguyễn Thái Lĩnh, Trịnh Minh Pháp.
Hội đồng xét xử nhận thỏa thuận chuyển nhượng nói trên, yêu cầu trả lại đất cho những người có quyền lợi nghĩa vụ liên quan.